Hôm nay ngày 13 tháng 5, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1 thành phố Hà Nội.
Đã tiếp xúc cử tri các quận Ba Đình, Tây Hồ và Hoàn Kiếm để báo cáo nội dung chương trình kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Sẽ bắt đầu vào cuối tháng 5 năm hai nghìn.
Tại các buổi tiếp xúc, đại diện các đại biểu Quốc hội ứng cử tại đơn vị bầu cử số 1 thành phố Hà Nội.
Đã báo cáo nội dung chương trình của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14, bao gồm công tác xây dựng pháp luật.
Các vấn đề kinh tế xã hội, giám sát và các vấn đề quan trọng khác.
Sau khi nghe các đại biểu báo cáo, cử tri đã phát biểu đánh giá cao về hoạt động của Quốc hội trong thời gian vừa qua.
Đặc biệt trong vai trò giám sát tối cao và xây dựng ban hành luật.
Cử tri cũng mong muốn Quốc hội nâng cao việc thực hiện quyền giám sát tối cao trên tất cả các vấn đề quốc gia nói chung.
Và các lĩnh vực cụ thể nói riêng.
Rất mong các đồng chí ở các Quốc hội là quan tâm tới việc nâng cao chất lượng làm luật.
Để cho nó vừa phù hợp với yêu cầu đường lối của Đảng, vừa phù hợp với yêu cầu phát triển.
Và vừa sát với thực.
Tiễn cuộc sống của dân thì chúng ta mới thực sự xây dựng được cái nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Về công tác xây dựng Đảng, công tác cán bộ.
Đại đa số cử tri bày tỏ niềm vui, sự tin tưởng trước việc Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã kiên quyết xử lý các tập thể cá nhân.
Kể cả cán bộ cao cấp có những sai phạm nghiêm trọng trong thời gian qua.
Cử tri hoan nghênh quyết tâm.
Của đồng chí Tổng Bí thư, đồng thời gửi gắm niềm tin của nhân dân vào Đảng, Nhà nước.
Sẽ tiếp tục xử lý các vụ án về tham nhũng lãng phí.
Chặn đứng nạn nội xâm làm nghèo đất nước.
Tuy nhiên, cử tri cũng băn khoăn rằng hình thức kỷ luật còn nhẹ.
Chưa tương xứng với hậu quả và thiệt hại mà các vụ việc gây ra.
Việc bố trí vị trí công tác mới chưa phù hợp.
Đảng viên, nhân dân và cử tri cả nước cũng như Hà Nội và các quận huyện.
Rất phấn khởi và đánh giá cao.
Kỳ họp thứ 5 của Trung ương khóa 12 vừa qua.
Nhân dân chỉ mong muốn khóa đương nhiệm.
Các đồng chí đã rất vất vả giải quyết những hậu quả của vụ việc.
Những khóa trước để lại.
Thì mong muốn khóa sau không còn phải làm tiếp như thế nữa.
Phát biểu ý kiến tại các buổi tiếp xúc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cảm ơn cử tri đã chuẩn bị chú đáo.
Nghiên cứu kỹ lưỡng các nội dung của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Căn cứ tình hình cụ thể của đất nước, địa phương.
Để đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, trách nhiệm, trí tuệ.
Qua đó cung cấp nhiều thông tin cho các đại biểu Quốc hội.
Hiểu sâu thêm các vấn đề đặt ra trong cuộc sống.
Riêng tôi thu hoạch được rất nhiều.
Hiểu thêm thực tiễn, hiểu thêm những cái đời sống.
Đang diễn ra hàng ngày nó đang có chuyện gì.
Hiểu thêm tâm tư nguyện vọng của bà con.
Mà qua các đồng chí, các bác ở đây là những vị cử.
Tri cũng đã phản ánh chừng nào, chắc là còn phong phú hơn nữa, nhiều nữa.
Tổng Bí thư tiếp thu các ý kiến của cử tri.
Và đánh giá cao sự nghiên cứu tìm tòi của các cử tri.
Thể hiện trách nhiệm rất cao đối với Quốc hội.
Về xây dựng luật pháp, Tổng Bí thư chỉ rõ.
Xung quanh cái công tác xây dựng pháp luật.
Thì ta đều biết đây là nhiệm vụ trọng tâm.
Một trong ba nhiệm vụ trọng tâm.
Nếu không nói là rất cơ bản.
Là xây dựng luật pháp. Nó khó vô cùng.
Vì sao? Vì bản chất luật đây là một cái khoa học pháp lý.
Không phải ai cũng hiểu được hết đâu, thuật ngữ cũng nghe nó đã thấy khó rồi.
Hai là nội dung chúng ta đang nhiều cái mới, thực tiễn đang vận động.
Quan điểm chính sách luôn luôn cũng thay đổi, nên là luật làm sao phải thay đổi theo.
Về những ý kiến đóng góp của cử tri đối với công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Phòng chống tham nhũng lãng phí, công tác cán bộ. Tổng Bí thư cảm ơn sự quan tâm.
Tình cảm của nhân dân, thể hiện tâm huyết, trách nhiệm và niềm tin lớn đối với Đảng và Nhà nước.
Tổng Bí thư cũng đồng thời phân tích, làm rõ thêm một số vấn đề mà cử tri quan tâm.
Thì chúng ta lâu nay vẫn nói đây là cuộc đấu tranh rất gian khổ, phải kiên trì, kiên quyết.
Mà tham nhũng tiêu cực thì ở thời nào cũng có, ở nước nào cũng có. Mong muốn là phải nghiêm hơn.
Là đúng rồi. Người ta phải đúng, đúng người, đúng tội, đúng pháp luật nữa. Và đồng thời cái luật pháp của.
Chúng ta cũng là nhân văn, mở đường cho người ta tiến, đánh kẻ chạy đi không ai đánh kẻ chạy lại. Nhân.
Tình thế thái nó phải được mọi mặt. Thì tính cái chỗ đó để các bác cũng, nhưng mà nói thế không phải.
Lại vin vào cái cớ rồi là xử nhẹ hay là không kiên quyết thì không phải. Còn riêng trường hợp.
Đối với đồng chí Đinh La Thăng, vừa rồi thì ta đã xử lý một loạt các đồng chí nguyên Ủy viên Trung ương.
Thế bây giờ thì cũng nhiều đồng chí bảo bây giờ ta đụng đến một đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh lớn như thế.
Mà cũng chưa bao giờ có, mà đây là xử về trách nhiệm. Các bạn nhớ đây là mới xử về cái kết quả.
Kiểm tra dấu hiệu vi phạm về mặt Đảng. Còn hình sự người ta đang làm, các vụ khác đang làm.
Sau các buổi tiếp xúc, Tổng Bí thư cùng các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1 thành phố Hà Nội.
Ghi nhận đồng tình với ý kiến của các cử tri mong muốn Quốc hội tiếp tục đổi mới hoạt động trên.
Tất cả các lĩnh vực và nhấn mạnh.
Đảng, Nhà nước sẽ tiếp tục chỉ đạo quyết liệt, kiên trì, làm một cách đến nơi đến chốn.
Đáp ứng niềm tin, sự kỳ vọng của các cử tri.